Theo báo cáo của Chính phủ tại kỳ họp Quốc hội thứ 6 vừa qua.
Năm 2018 sẽ là năm thứ hai liên tiếp Việt Nam có thể hoàn thành toàn bộ 12 chỉ tiêu kế hoạch cả năm đề ra.
Với 8 chỉ tiêu hoàn thành vượt mức.
Đáng chú ý, ba điểm sáng nổi bật của năm 2018 là sự phát triển đồng đều của các ngành, các địa phương.
Sự cải thiện tích cực môi trường đầu tư, sự khởi sắc của các hoạt động kinh tế đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy vẫn còn nhiều áp lực, nhất là đối với khu vực doanh nghiệp.
Đơn cử, tính chung 11 tháng cả nước.
Có 97.969 doanh nghiệp dừng hoạt động và phá sản.
Tức bằng khoảng 64% tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và quay trở lại hoạt động trong thời gian đó.
Sẽ truy trách nhiệm nếu để thiếu điện là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Trong phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11, Thủ tướng yêu cầu không được để thiếu điện trong năm 2020.
Đồng thời khẳng định sẽ xử lý nghiêm trách nhiệm cán bộ liên quan nếu để xảy ra mất điện.
Ảnh hưởng tới sản xuất, kinh doanh và đời sống người dân.
Một trong những vấn đề nóng mà tại cuộc họp Thủ tướng yêu cầu tập trung giải quyết dứt điểm.
Thời gian gần đây, người dân các tỉnh phía Nam tiếp tục kéo ra Hà Nội mang theo nhiều bức xúc.
Trong đó có cả người dân ở Thủ Thiêm.
Do vậy, một tổ công tác đặc biệt của Thủ tướng do Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đứng đầu.
Cùng với sự tham gia của nhiều lãnh đạo địa phương đã được Thủ tướng yêu cầu thành lập để xử lý các vụ việc nổi cộm.
Còn trên báo Lao động có bài giá điện có thể tăng khoảng 6%.
Hàng loạt nhà máy nhiệt điện kêu cứu vì thiếu than, buộc phải dừng sản xuất tại nhiều tổ máy.
Để đảm bảo cung cấp đủ điện cho thị trường, các nhà máy nhiệt điện phải sử dụng nhiên liệu dầu với chi phí rất cao.
Nguồn cung nhiên liệu khí sụt giảm, chênh lệch tỷ giá ngoại tệ ảnh hưởng tới việc kinh doanh.
Giá than thế giới tăng cao, áp lực tăng trưởng ngành trên 10%.
Xem ra, ngành điện đang trong bối cảnh thiên không hợp thời, địa bất lợi vì hàng loạt áp lực.
Những nguyên nhân ấy đang đẩy ngành điện đứng trước nguy cơ làm phật lòng hàng triệu khách hàng.
đó là phải tăng giá điện trong năm hai nghìn mười chín
Trước tình trạng tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công ở nhiều quận huyện, sở ngành còn quá thấp.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đã yêu cầu kiểm điểm việc chậm giải ngân các dự án đầu tư công trong thời gian qua.
Liên quan đến vấn đề này, mục vấn đề hôm nay trên báo Tuổi Trẻ có bài Trị bệnh chậm giải ngân vốn.
Thống kê của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Tính đến hết tháng 10 năm 2018, có 26 sở ban ngành giải ngân trên 50% so với vốn đầu tư công được giao.
Có một điều đặc biệt là ngành giao thông với rất nhiều công trình bức thiết ảnh hưởng.
Liên quan trực tiếp đến đời sống người dân.
Nhưng tới tháng 10 năm 2018, chỉ giải ngân 4.228 tỷ đồng trên tổng số vốn được giao 8.744 tỷ đồng.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải cho biết, hiện có đến 19 dự án đang thi công và chuẩn bị đầu tư trong năm 2015.
Phải trả lại vốn vì không giải ngân được.
Trong đó có 8 dự án đã khởi công từ những năm trước, đến nay thi công ì ạch.
Thị trường thực phẩm chức năng thiếu chất lượng, thừa sai phạm là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo thống kê mới nhất của Hiệp hội Thực phẩm Chức năng Việt Nam.
Nếu như năm 2000, cả nước chỉ có khoảng 60 sản phẩm thực phẩm chức năng của 15 cơ sở nhập khẩu vào Việt Nam.
Thì đến nay có tới 3.600 doanh nghiệp tham gia sản xuất và kinh doanh với khoảng 6.800 sản phẩm lưu hành.
Thị trường thực phẩm chức năng Việt Nam đang trở thành miếng bánh hấp dẫn với các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, đây cũng là thị trường dễ bẫy người tiêu dùng do tràn lan hàng giả, hàng kém chất lượng.
Câu chuyện 231 cái tát ở trường trung học cơ sở Duy Ninh, tỉnh Quảng Bình chưa kịp lắng xuống thì lại gây sự chú ý.
Vì động thái lấy ý kiến học sinh, những người chứng kiến và trực tiếp thực hiện việc tát bạn do cô giáo yêu cầu.
Với việc lấy phiếu thăm dò này, lãnh đạo trường Trung học cơ sở Duy Ninh đã khiến cho sự việc bị tăng nặng hơn ngoài ý muốn.
Lấy ý kiến học sinh vụ phạt 231 cái tát, thêm một chuyện buồn là bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Từng được nhiều người ví giống như cái tát vào ngành giáo dục, câu chuyện tát 231 cái biểu lộ sự yếu kém về nhận thức và phương pháp sư phạm.
Và điều đáng sợ hơn, có thể gây hệ lụy lâu dài, không dừng lại ở một vụ bạo hành, mà là việc nhà trường, giáo viên gián tiếp dạy trẻ con ứng xử bạo lực.
Sự vô cảm lạnh lùng trước tổn thương của người khác.
Bạo lực học đường với hành vi học sinh bắt nạt gây tổn thương.
Cho học sinh vẫn là việc bị lên án.
Và vì mục đích làm nhẹ mức độ ảnh hưởng uy tín của nhà trường.
Những người làm công tác giáo dục đã bỏ qua mục tiêu giáo dục nhân cách học sinh.
Những đứa trẻ trở thành công cụ cho người lớn giảm bớt trách nhiệm.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.